Nhận lời mời của Quốc hội Singapore, đúng 14 giờ 20 phút ngày hôm nay 26 tháng 11 theo giờ địa phương.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Đã đến sân bay quốc tế Changi bắt đầu thăm chính thức Cộng hòa Singapore.
Đón đoàn tại sân bay có Phó Chủ tịch Quốc hội Singapore Lim Biow Chuan, Đại sứ Việt Nam Nguyễn Tiến Minh.
cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Trong những năm qua, Việt Nam và Singapore đã tích cực phối hợp, triển khai các nội hàm của mối quan hệ đối tác chiến lược.
Được khẳng định tại tuyên bố chung năm 2013, đưa quan hệ hai nước phát triển thuận lợi, hiệu quả.
Singapore là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam, hiện là đối tác thương mại lớn thứ 9.
Và là nhà đầu tư lớn thứ ba của Việt Nam.
Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Nhằm thắt chặt quan hệ giữa các lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhất là Singapore vừa bầu.
Tổng thống và Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ mới.
Đáp lại chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Quốc hội, nay là Tổng thống Singapore Halimah Yacob.
Chuyến thăm cũng nhằm trao đổi ý kiến về việc nghiên cứu đề xuất sửa đổi quy chế của ipa trong thời gian tới.
Giới thiệu về các chủ trương, chính sách pháp luật và môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam với chính giới và doanh nhân Singapore.